chương trình phát thanh trực tiếp này đã biến câu chuyện tăng thương của ba chiến sĩ hy sinh thành câu chuyện truyền cảm hứng
Sau 15 lần tổ chức liên hoan phát thanh toàn quốc, lần đầu tiên có một giải đặc biệt.
Giải này được trao cho nhóm tác giả Thượng tá Nguyễn Ngọc Dung, Thiếu tá Trần Lê Dung, Đại úy Nguyễn Thị Huệ.
Đang công tác tại ban biên tập phát thanh Công an Nhân dân với tác phẩm Giữa làn ranh sinh tử.
Những người thực hiện chương trình mong muốn tác phẩm sẽ là lời tri ân cảm tạ trước sự hy sinh của các chiến sĩ.
Từ đó truyền cảm hứng sống đẹp cho thế hệ trẻ hôm nay.
Thành công đợt này, ngoài sự cố gắng của ekip thì sự hy sinh quả cảm của các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Khiến mọi người liên tưởng và hiểu hơn cái sự lằn ranh sinh tử, sự lựa chọn, luôn luôn phải đấu trí lựa chọn giữa sự sống và cái chết.
Vì nghề phòng cháy từ xưa luôn luôn là một nghề rất là nguy hiểm.
tại liên hoan phát thanh toàn quốc năm mươi
Năm nay, Ban biên tập Phát thanh Công an Nhân dân, Cục Truyền thông Công an Nhân dân có 4 tác phẩm được vào chung kết.
Thì cả bốn tác phẩm đều đạt giải, trong đó có một giải đặc biệt, một giải vàng, hai giải đồng.
Đây là kỳ liên hoan phát thanh nhiều thành công và ghi dấu ấn của phát thanh Công an Nhân dân nói riêng.
Và những người làm phát thanh toàn quốc nói chung.
Thưa quý vị, hôm nay tròn 110 năm ngày sinh của đồng chí Võ Chí Công, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Sinh thời, ông được đánh giá là nhà lãnh đạo nhiều đóng góp lớn cho cách.
Mạng Việt Nam. Và dù trong kháng chiến hay trong sự nghiệp đổi mới đất nước.
Đồng chí Võ Chí Công luôn quan tâm tới việc xây dựng lực lượng vũ trang ngày càng vững mạnh.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Bức chướng 16 chữ vàng, cảnh sát Việt Nam mưu trí dũng cảm vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.
Đã được Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công tặng lực lượng cảnh sát nhân dân năm một nghìn.
16 chữ vàng này cũng trở thành phương châm.
Của không chỉ lực lượng cảnh sát nhân dân mà của cả lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Và lực lượng vũ trang Việt Nam nói chung.
Đồng chí Chủ tịch nước Võ Chí Công tặng lực lượng Công an Nhân dân, lực lượng Cảnh sát Nhân dân.
Tôi thấy đấy là một cái đòi hỏi tất yếu của nhân dân, của Đảng và nhà nước ta.
Đối với lực lượng cảnh sát nhân dân. Và đó cũng là cái trọng trách của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Gắn bó với sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước.
Cuộc đời và sự nghiệp của đồng chí Võ Chí Công đi cùng với những sự kiện lịch sử oanh liệt của nước ta trong suốt thế kỷ 20.
Trong những năm tháng chiến tranh, gắn liền với chiến trường khu 5.
Từ cương vị bí thư tri bộ ở cơ sở.
Đến lúc là bí thư khu ủy kiêm chính ủy khu 5.
Đồng chí Võ Chí Công vẫn bám dân, bám đất, lãnh đạo phong trào cách mạng, xây dựng lực lượng vũ trang ở địa bàn.
Với cái cương vị là bí thư khu ủy thì ông cũng đã lãnh đạo toàn diện cái lực lượng vũ trang.
Trong đó là đã lãnh đạo xây dựng cái lực lượng an ninh khu 5.
Từ khu Thừa Thiên Huế trở thành một trong những lực lượng vũ trang.
Rất là tuyệt đối trung thành với Đảng và có một tinh thần chiến đấu rất cao.
Và đã khắc phục được rất nhiều khó khăn để hoàn thành nhiệm vụ trong một cái địa bàn vô cùng phức tạp.
Của khu 5 và khu Trị Thiên Huế trong cái thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Sau ngày đất nước thống nhất, trên cương vị Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng, Cố vấn.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đồng chí Võ Chí Công luôn luôn trăn trở về con đường đi lên của cách mạng Việt Nam.
Sớm thể hiện sự tìm tòi, đổi mới trong xây dựng và phát triển đất nước. Ông cũng đã cùng với Trung ương lãnh đạo toàn diện cái công cuộc đổi mới. Thế rồi có những cái đóng góp để xây dựng cái lực lượng vũ trang cách mạng với tư cách.
Là Chủ tịch cái Hội đồng Quốc phòng và đã có những cái quan tâm rất là lớn đối với việc xây dựng lực lượng vũ trang cách mạng, trong đó có lực lượng công an dân. Và chúng ta cũng ghi nhớ một cái điều và những lời căn dặn của đồng chí Võ Chí Công trong cái lễ tuyên dương kỷ niệm cái ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
chủ tịch hội đồng quốc phòng chủ tịch hội đồng quốc phòng chủ tịch hội đồng quốc phòng
Sống có tỉnh nghĩa, hết lòng yêu thương đồng chí, đồng bào.
Luôn phấn đấu hết mình vì lợi ích của Đảng, của Tổ quốc, của nhân dân.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Bất cứ sai sót hay hành vi tiêu cực nào. Các địa phương tiếp nhận người đặc xá thực hiện ngay việc cấp lại căn cước công dân cho họ, bố trí công ăn việc làm hướng nghiệp cho người được đặc xá để tái hòa nhập cộng đồng và hạn chế tái phạm.
Tại hội nghị giao ban hai bộ Công an Quốc phòng thực hiện Nghị định số 03 của Chính phủ 6 tháng đầu năm.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị hai lực lượng tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện hiệu quả các chiến lược, nghị quyết, kết luận, đề án quan trọng của Đảng, Nhà nước.
Về quốc phòng an ninh trong tình hình mới, phối hợp triển khai đồng bộ.
Các giải pháp phòng ngừa tội phạm, lấy chủ động phòng ngừa từ sớm, từ xa, từ cơ sở là chính.
Kết hợp chặt chẽ giữa chủ động phòng ngừa và tích cực phối hợp đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Khảo sát tình hình thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 tại thành phố Đà Nẵng.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị Thành ủy Đà Nẵng thống nhất nhận thức về những thời cơ thuận lợi, nguy cơ thách thức đối với bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn hiện nay.
Sự gia tăng các vấn đề an ninh phi truyền thống và những nhân tố có thể gây đột biến bất lợi từ bên trong.
Quán triệt sâu sắc quan điểm của Đảng về bảo vệ Tổ quốc.
Trên cơ sở đó, bổ sung tổng kết đầy đủ toàn diện tình hình thực hiện nghị quyết theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Đề xuất tầm nhìn mới, tư duy mới, quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp bảo vệ vững chắc Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Thực hiện khát vọng đất nước phát triển phồn vinh hạnh phúc mà Đại hội 13 đã đề ra.
Tham dự Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022 tại Hòa Bình, Hải Phòng và Đồng Nai.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã ghi nhận, đánh giá cao những kết quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đạt được thời gian qua.
Đồng thời đề nghị các cấp ủy, chính quyền, đoàn thể nhân dân, ban chỉ đạo phong trào tại địa phương.
Tiếp tục dành sự quan tâm chỉ đạo, đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp tổ chức.
Để ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hướng về cơ sở.
Thực sự là ngày hội của nhân dân, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
quyền làm chủ của nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, chủ động, sáng tạo.
Tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp, hướng dẫn người đứng đầu các cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Nâng cao chất lượng công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục kiện toàn và nâng cao hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Theo hướng tập trung toàn diện.
Đây là nhấn mạnh của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi họp giao ban Ban Chỉ đạo Trung ương năm 2022.
Cùng với đó, đổi mới nâng cao vai trò trách nhiệm của các thành viên ban chỉ đạo.
Tăng cường kiểm tra, sơ kết, tổng kết gắn với làm tốt công tác thi đua khen thưởng.
Tiếp tục quán triệt, triển khai tổ chức thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng, Nhà nước.
Về đẩy mạnh thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Làm việc với Bệnh viện 30 tháng.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị bệnh viện chủ động nghiên cứu xây dựng đề án tổng thể phát triển của bệnh viện.
Đề xuất cơ chế chính sách phù hợp để thu hút đội ngũ y bác sĩ có trình độ cao.
Tập thể cán bộ nhân viên, y bác sĩ bệnh viện nêu cao tinh thần đoàn kết, đồng lòng.
Xây dựng bệnh viện ngày càng phát triển, xứng đáng là một trong những bệnh viện đầu ngành của lực lượng công an.
Trong tuần qua, gương hy sinh anh dũng khi làm nhiệm vụ của bốn liệt sĩ công an.
Đã để lại nhiều cảm xúc trong lòng nhân dân.
Hành động dũng cảm, không quản ngại hy sinh.
Quyết tâm bảo vệ sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân, của các liệt sĩ.
Là tấm gương sáng về tinh thần vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Là nguồn động lực thôi thúc, cổ vũ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Sẵn sàng chiến đấu, không lùi bước trước hiểm nguy.
Tiếp tục phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Sự hy sinh của các đồng chí là tổn thất lớn đối với gia đình và lực lượng.
Nhưng hy sinh vì nhân dân là điều mà các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân không bao giờ quản ngại.
Lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp tục quan tâm, chăm lo, thực hiện các chính sách.
Đối với gia đình các đồng chí hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.